Thông tin chúng tôi vừa mới nhận được, hai nghi phạm trong vụ sát hại nam sinh chạy xe Grab Nguyễn Cao Sang.
Trú tại Thanh Hóa, đã bị bắt giữ ở Văn Chấn, Yên Bái và hiện đang được di lý về Hà Nội.
Thượng tá Lê Đức Hùng, trưởng công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết hai nghi phạm được xác định là.
Đinh Văn Trường, 19 tuổi, ở xã Thanh Lương, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái và Đinh Văn Giáp, 24 tuổi.
Ở xã Phù Nham, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Hai đối tượng đã bị bắt vào khoảng 18 giờ chiều nay ở Văn Chấn, Yên Bái.
Cơ quan công an hiện đang di lý về Hà Nội để phục vụ công tác điều tra.